Liên quan đến vụ việc dùng đinh bảo hành bé gái 3 tuổi, Công an thành phố Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Huyên để làm rõ hành vi giết người.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành tiếp nhận vụ án từ Công an huyện Thạch Thất, phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị có liên quan để điều tra.
Huyên còn bị tình nghi đã hành hạ bé gái 3 tuổi 4 lần bằng nhiều thủ đoạn tàn nhẫn. Lần gần đây nhất là vào khoảng 8 giờ ngày 17 tháng 1, khi chỉ có hai người ở nhà thì Huyên hỏi xong bé gái không trả lời nên đã tát và dùng đinh hành hạ cháu bé.